Tại cảng Cát Lái, Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 chủ trì phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, C74 Bộ Công an, PC46 Công an Thành phố Hồ Chí Minh và đồn biên phòng Cảng Nhà Rồng.
Tiến hành khám xét hai container chứa hàng nhập khẩu, phát hiện bên trong chứa số lượng lớn ngà voi được cất giấu và ngụy trang tinh vi dưới hai lớp thạch cao và nhựa đường.
Hai container hàng chứa ngà voi trên thuộc về công ty trách nhiệm hữu hạn Empire có địa chỉ ở phường 3, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, quá cảnh về Việt Nam để đi Campuchia.
Trên hồ sơ khai báo, toàn bộ lô hàng là nhựa đường được đóng trong hơn 100 thùng phi.
Qua theo dõi, nghi vấn lô hàng trên nhiều khả năng chứa hàng cấm nên Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 phối hợp với đội kiểm soát giám sát trọng điểm và thực hiện soi chiếu và khám xét.
Kết quả phát hiện nhiều thùng chứa ngà voi cất giấu rất.
Tinh vi giữa các lớp ngà voi phủ mùn cưa, bên trên là lớp thạch cao, trên cùng là lớp nhựa đường.
Qua khám xét, phát hiện mỗi thùng phi chứa hơn 100 khúc ngà voi.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục phối hợp điều tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.